Tại Ủy ban Nhân dân xã Nhâm, huyện A Lưới, Ban chỉ đạo đề án tăng cường phổ biến giáo dục pháp luật cho cán bộ, nhân dân vùng biên giới hải đảo, tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức hội nghị tổng kết thực hiện đề án này giai đoạn từ 2013 tới 2016, gọi tắt là đề án 3.
Sau hơn 3 năm triển khai đề án, chính quyền các xã khu vực biên giới đã phối hợp với các đồn biên phòng Tuyến Nói, A Lưới tổ chức tuyên truyền đường lối chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật nhà nước, tổ chức thực hiện có hiệu quả vai trò quần chúng nhân dân trong đấu tranh các loại tội phạm, tích cực tham gia bảo vệ địa bàn gắn với bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới, thông qua tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật để vận động cán bộ và nhân dân chấp hành nghiêm túc các văn bản pháp luật về quản lý, bảo vệ biên giới quốc gia như hiệp định hiệp.
Nghị, quy chế biên giới, luật biên giới quốc gia, các nghị định, quy định trong việc quản lý bảo vệ biên giới, từ đó nâng cao nhận thức cho cán bộ và nhân dân biên giới, gắn tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật với nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.